Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội.
Theo chuyên gia, nếu không xuất hiện các biến chủng mới từ nước ngoài xâm nhập.
Mà Omicron vẫn là chủng SARS-CoV-2 lưu hành chính tại Hà Nội.
Thì số mắc và số ca nặng sẽ tiếp tục giảm dần về mức thấp.
Một lãnh đạo ngành y tế Hà Nội cho biết đỉnh dịch Hà Nội đã đi qua hơn 10 ngày.
Hiện số lượng ca nhiễm mới giảm rất nhiều so với giai đoạn trước.
Những ngày gần đây chỉ dưới 10.
Về tình hình tiêm chủng, tỷ lệ tiêm phủ vaccine của Hà Nội đang ở mức cao so với cả nước.
Theo vị đại diện, trong tình hình mới, một trong những vấn đề rất quan trọng là tiếp tục rà soát.
Đẩy mạnh tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Về vấn đề xét nghiệm, hiện chủ yếu chỉ khuyến cáo xét nghiệm với những người trong nhóm nguy cơ.
và có triệu chứng thay vì xét nghiệm tràn lan.
Những người thuộc nhóm nguy cơ gồm người trên 65 tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ có thai.
Người bị suy giảm miễn dịch, người mắc các bệnh nặng mãn tính giai đoạn cuối.
Người có bệnh gây suy giảm miễn dịch.
Vị lãnh đạo cũng cho hay đến thời điểm này, một số vấn đề trong phòng chống dịch đã không còn phù hợp.
Như lấy mã số ca bệnh hàng ngày hay đánh giá cấp độ dịch.
Cụ thể về vấn đề đánh giá cấp độ dịch, nếu theo quan điểm trước đây, khuyến khích đánh giá xuống từng xã phường.
Thì rất nhiều nơi sẽ thuộc cấp độ 4 khi xét nghiệm số F mới kéo theo hàng loạt vấn đề phía sau.
Như phải dừng cho học sinh đi học, giảm các tương tác xã hội.
Điều này sẽ khó khăn khi chúng ta đã mở cửa với quốc tế và bắt đầu cho học sinh đi học trở lại.
Bên cạnh đó, về tiêu chí liên quan đến điều trị như tỷ lệ giường ICU thì tuyến xã, y tế cơ sở cũng không thể đáp ứng.
Được biết, hiện nhiều địa phương đã có các đề xuất lên Bộ Y tế và chờ hướng dẫn cụ thể.
Để có những thay đổi tiếp theo trong phòng chống dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Hà Nội đã đi qua đỉnh dịch, bởi vậy điều tất yếu là số F sẽ đi xuống.
Theo Phó Giáo sư Nga, hơn 1,4 triệu ca mắc Hà Nội đã công bố là con số khá lớn.
Tuy nhiên, dựa trên các quy tắc về dịch tễ học thì đây chỉ là tảng băng nổi.
Khi dịch đã lây lan mạnh ra cộng đồng, số F thực tế có thể vượt nhiều lần.
Dự báo tình hình dịch tại Hà Nội trong giai đoạn tới, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng.
Nếu không xuất hiện các biến chủng mới từ nước ngoài xâm nhập.
Omicron vẫn là chủng SARS-CoV-2 lưu hành chính tại thủ đô.
Thì số mắc và số nặng sẽ tiếp tục giảm dần với mức thấp.
Thậm chí COVID-19 có thể trở thành bệnh lưu hành.
Tình hình dịch bệnh tại Hà Nội về cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng người dân thủ đô vẫn nên cố gắng phòng bệnh, tuân thủ 5K, đeo khẩu trang, rửa tay với xà phòng thường xuyên.
Những người sức khỏe yếu, có bệnh nền, người cao tuổi nếu chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi thì cần tiếp tục tiêm chủng.
Có như vậy chúng ta mới thành công trong việc đẩy lùi dịch COVID-19.
Sau vụ nam sinh lớp 10 trường chuyên nhảy lầu tử vong do áp lực học hành xảy ra tại Văn Phú, Hà Đông.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra công văn về việc cho học sinh quay trở lại trường học.
Theo đó, thành phố yêu cầu các cơ sở giáo dục đào tạo căn cứ vào tình hình dịch bệnh để tổ chức hình thức dạy học cho phù hợp.
Không để học sinh sinh viên học trực tuyến kéo dài.
Vừa qua, sự ra đi đột ngột theo cách cực đoan nhất của nam sinh trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam khiến dư luận bàng hoàng.
Đây không phải lần đầu tiên hồi chuông cảnh báo vang lên về việc các bậc phụ huynh đè nặng áp lực chuyện học hành với con trẻ.
Nhiều người dùng mạng sau khi đọc xong đều bày tỏ sự tiếc thương đối với sinh mệnh ra đi khi còn quá trẻ của cậu nam sinh này.
Một bộ phận khác bắt đầu chỉ trích gia đình nạn nhân vì không có cách hành xử đúng mực mới khiến cậu gặp vấn đề về tâm lý và dẫn đến cái kết thương tâm.
Nhiều người cũng cho rằng cậu bé thiếu đi sự giao tiếp và những phương pháp giải trí khiến cậu trở nên trầm cảm.
Sau sự việc này, UBND tp Hà Nội đã ra công văn về việc cho học sinh quay trở lại trường học.
Theo đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng vừa ký ban hành kế hoạch nhằm khắc phục những hạn chế khuyết điểm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Về giáo dục, ông Chử Xuân Dũng chỉ đạo các đơn vị tiếp tục triển khai các biện pháp đảm bảo công tác phòng chống dịch tại các cơ sở giáo dục, đào tạo.
Khi học sinh, sinh viên học trực tiếp.
Kế hoạch nêu rõ, căn cứ vào tình hình dịch bệnh để tổ chức hình thức dạy học cho phù hợp, không để học sinh sinh viên học trực tuyến kéo dài.
Thường xuyên kiểm tra, đánh giá để hiểu rõ tác động tiêu cực của việc học trực tuyến, đặc biệt là đối với trẻ nhỏ để có giải pháp kịp thời.
Thành phố dù đã kiểm soát được dịch bệnh nhưng vẫn cần khắc phục những hạn chế khuyết điểm.
Trong đó, đối với giáo dục, cần cho học sinh sớm quay trở lại trường học, tránh để việc học trực tuyến kéo dài.
Việc cho trẻ quay lại trường học để trẻ tiếp xúc giao tiếp với bạn bè và môi trường ngoài phạm vi nhà ở sẽ giúp trẻ được phát triển toàn diện hơn về tâm lý và tinh thần.
Vẫn là tin tức liên quan tới Hà Nội.
Thưa quý vị, mới đây Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản số 948 UBND DT về việc tăng cường quản lý chất thải đối với các trường hợp mắc COVID-19 đang cách ly tại nhà.
Văn bản của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các sở ngành, quận huyện, thị xã và các đơn vị liên quan thực hiện phương án phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải lây nhiễm phát sinh tại điểm cách ly, quản lý, theo dõi, khám và điều trị tại nhà đối với người mắc COVID-19.
Căn cứ hồ sơ về giá dịch vụ phân loại, thu gom, vận chuyển và xử lý chất thải có nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2 của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội Urenco.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Tài chính khẩn trương phối hợp với các sở ngành liên quan thẩm duyệt, báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trong tháng 4 năm 2022.
căn cứ hồ sơ về giá dịch vụ phân loại thu gom vận chuyển và xử lý chất thải có nguy cơ lây nhiễm virus sars cov hai của công ty trách nghiệm hiếu hạn một thành viên môi trường đô tỷ hà nội uranco